Theo thông tin từ cơ quan công an tỉnh Bình Dương, sau 18 tiếng tích cực điều tra.
Nghi phạm gây ra vụ thảm sát tại một ngôi nhà thuộc khu phố Tân Ba, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã bị bắt.
Nghi phạm bị bắt giữ là Trần Trọng Luận, 34 tuổi, ngụ tại khu phố 5, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, Luận là hàng xóm của bà Cúc. Hàng ngày Luận thường qua nhà bà Cúc uống cà phê.
Nghi phạm thường hay mở phim có nội dung không lành mạnh trên điện thoại để xem nên bị chị Nhi phàn nàn và có lần đuổi đi nơi khác.
Nghĩ là chị Nhi coi thường mình nên tức giận muốn trả thù.
Ngày 23 tháng 4, sau khi bị thua hết tiền do đánh bạc, Luận nảy sinh ý định tự tử.
Lúc này, Luận nhớ đến chị Nhi nên đến nhà gây ra thảm án.
Làm việc với cơ quan điều tra, Luận đã khai nhận toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ hung khí gây án, vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.